Đó là kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ đọc tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và tháng 9 cách đây hơn 50 năm cũng là ngày mất của Bác.
Mở đầu chương trình tác phẩm mới số tháng 9 của truyền hình Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với một ca khúc nổi tiếng của nhạc sĩ Thuận Yến viết về Bác Hồ qua giọng hát của ca sĩ Lê Hương Huệ.